Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án hình sự buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn hiệu Health 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tp hcm.
Các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Trương Quốc Cường.
Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện các quyết định nêu trên đối với bị can Trương Quốc Cường.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10 năm 2017, tại phiên tòa phúc thẩm vụ án VN Phạc Ma, ông Trương Quốc Cường đã được triệu tập lần đầu tiên nhưng vắng mặt.
Trong vụ án này, ông Cường được xác định có vai trò thẩm định cấp phép nhập khẩu, hồ sơ giấy tờ của VN Phạc Ma nộp có rất nhiều sai sót.
Mặc dù vậy, các chuyên gia của Cục Quản lý Dược vẫn lập biên bản thẩm định giá hồ sơ đạt và đề xuất ông Trương Quốc Cường ký công văn cho VN Phạc Ma nhập khẩu 200.000 hộp H Capital.
Tính đến ngày 11 tháng 4 năm 2014, khoảng 9.300 hộp thuốc H Capital được nhập về Việt Nam để tại kho của công ty VN Phạc Ma.
Ngày 1 tháng 8 năm 2014, Cục Quản lý Dược có công văn yêu cầu VN Phạc Ma tạm ngừng nhập khẩu lưu hành thuốc.
Đồng thời đề nghị cơ quan điều tra xác minh nguồn gốc lô thuốc và phát hiện thuốc không đạt chất lượng.
Ngày 18 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan.